Nằm trong chuỗi sự kiện lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên năm 2000.
Vào lúc 20 giờ tối qua ngày 11 tháng 3, đêm hội diễn tấu cồng chiêng Tây Nguyên với chủ đề.
Bản sắc trong thế giới hội nhập đã diễn ra với không gian nghệ thuật vô cùng ấn tượng và sôi động.
Ngay từ những giây phút đầu tiên của đêm hội, hơn 300 nghệ nhân đến từ năm tỉnh Tây Nguyên, tỉnh Quảng Nam.
Và bốn đoàn nghệ thuật dân gian của các nước Lào, Campuchia, Rumani và Hàn Quốc.
Đã cùng nhau tạo nên một không gian nghệ thuật vô cùng sôi động, đậm đà bản sắc các dân tộc, tạo được nhiều cảm xúc cho người xem.
Khi nghe nói có đội nghệ nhân của tỉnh Champasak sang biểu diễn, chúng tôi đến xem bởi vì ở bên Lào cũng có một số dân tộc có cồng chiêng.
Cảm xúc của tôi rất phấn khởi. Tôi mong rằng qua buổi biểu diễn này, tình cảm anh em sẽ càng thắt chặt hơn, đoàn kết hơn.
Tại đêm hội, các đoàn nghệ thuật nước ngoài cũng mang đến cho người xem những tiết mục biểu diễn nghệ thuật cổ truyền của đất nước mình.
Tuy nhiên, dấu ấn trong đêm hội vẫn là những màn trình diễn đậm nét văn hóa của các nghệ nhân đến từ các dân tộc Tây Nguyên.
Mang đến cho lễ hội hôm nay là những tiết mục chào mừng lúa mới, với lại bài chiêng tinh để chào mừng quan khách.
Tôi cảm thấy rất vui và tự hào đã mang đến.
Những cái văn hóa bản sắc dân tộc của làng chúng tôi đến cùng tham gia cùng với mọi người.
Thông qua chương trình này, tôi muốn gửi lời chúc tất cả những anh chị em cũng như đoàn nghệ nhân chúng tôi ngày càng có sự thay đổi nhiều hơn.
Và cũng mong rằng nhà nước quan tâm và nhiều hơn nữa để không phải bị mai một.
Đêm hội còn là.
Dịp để các nghệ nhân giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, đồng thời góp phần bảo tồn và phát huy không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.